Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Ủy ban nhân dân thành phố, lãnh đạo công an tỉnh đã trực tiếp chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố phối hợp Viện kiểm sát nhân dân tiến hành các hoạt động điều tra theo quy định.
Bước đầu xác định, khoảng 6 giờ 20 phút ngày 29 tháng 5, anh NVL sinh năm 1965, trú tại phường Quang Trung, thành phố Thái Bình, điều khiển xe ô tô 29 chỗ cùng một giáo viên trường mầm non Hồng Nhung đón cháu Hát và 9 học sinh khác đi học.
Khi đến trường, anh L mở cửa xe ô tô cho giáo viên và các cháu học sinh tự đi vào lớp, sau đó điều khiển xe ô tô đỗ ở cổng trường rồi ra về.
Khi vào lớp, giáo viên chủ nhiệm có chụp ảnh điểm danh học sinh gửi lên phần mềm của nhà trường để theo dõi quản lý thì phát hiện vắng cháu Hát nhưng không thông báo cho gia đình.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, anh TDA là cậu ruột của cháu đến đón và phát hiện sự việc cháu Hát bị bỏ quên trên xe đưa đón của nhà trường, dẫn đến tử vong.
Ngay trong ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã ra quyết định khởi tố vụ án. Lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và các ngành chức năng đã kịp thời phối hợp với cấp ủy, chính quyền cơ sở tổ chức thăm hỏi động viên gia đình cháu Hát, đồng thời có văn bản chỉ đạo chấn chỉnh hoạt động đưa đón quản lý trẻ của các trường mầm non trên địa bàn tỉnh.